Với chủ đề xây dựng nền công nghiệp điện ảnh Việt Nam, dân tộc, nhân văn, sáng tạo và hội nhập.
Tối qua ngày 23 tháng 11, Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 đã chính thức khai mạc.
Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 có sự tham gia của 104 bộ phim ở các loại hình.
Từ 38 đơn vị sản xuất phim trên cả nước.
Trong đó có 16 phim truyện điện ảnh, 29 phim tài liệu, 9 phim khoa học và 20 phim hoạt hình.
Phim chiếu trong chương trình toàn cảnh gồm 14 phim truyện điện ảnh và 16 phim tài liệu.
Liên hoan sẽ trao giải cho những cá nhân và các tác phẩm điện ảnh xuất sắc ở bốn mảng.
Phim truyện điện ảnh, phim tài liệu, phim khoa học và phim hoạt hình.
Bên cạnh đó, ở Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 vẫn tiếp tục có giải bình chọn.
Của khán giả dành cho phim được yêu thích nhất tham dự chương trình phim toàn cảnh.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 diễn ra trong 4 ngày từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 11 tại thành phố Vũng Tàu.